Trong bối cảnh dịch COVID-19 lây lan nhanh chóng thì ngày càng có nhiều người nổi tiếng bị dương tính với virus SARS-CoV-2.
Ảnh hưởng không nhỏ tới mọi mặt của đời sống chính trị xã hội thế giới.
Và mới nhất là vợ của Thủ tướng Canada Justin Trudeau, bà Sophie Trudeau đã dương tính với virus SARS-CoV-2.
Nhiều nước trên thế giới đã ban bố tình trạng khẩn cấp hoặc áp dụng các biện pháp phòng dịch nghiêm ngặt nhất nhằm ngăn chặn bước tiến của virus này.
nhiều nước trên thế giới đã ban bố tình trạng khẩn cấp hoặc áp dụng các biện pháp phòng dịch nghiêm ngặt nhất nhằm ngăn chặn bước tiến của virus sars cov hai
Tháng 4. Hà Lan cũng cấm mọi hoạt động hội họp từ 100 người trở lên và khuyến cáo người dân làm việc tại nhà và các công ty thực hiện chế độ luân phiên nhân viên đi làm để tránh lây nhiễm.